Đồng thời, đẩy mạnh tăng cường hợp tác phối hợp với cơ quan thuế các quốc gia, các tổ chức quốc tế trong việc trao đổi thông tin, kinh nghiệm, hỗ trợ kỹ thuật, sớm đưa Việt Nam vào nhóm các nước đứng đầu khu vực có mức độ cải cách thuận lợi về thuế.
Thưa quý vị và các bạn, trong những tháng cuối năm 2018 và quý 1 năm 2019, tình hình tội phạm vi phạm trên tuyến biển diễn biến phức tạp.
Với gia đình các em. Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Thứ trưởng Nguyễn Thị Nghĩa dẫn đầu.
Lãnh đạo Cục Bảo vệ Trẻ Em Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cùng các sở ngành của tỉnh Hòa Bình đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ, chia sẻ mất mát với gia đình các nạn nhân.
Sớm lấy lại tinh thần để ổn định cuộc sống.
Trước đó, vào hồi 15 h ngày 21 tháng 3, 8 học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở Hữu Nghị.
Thành phố Hòa Bình đi tắm sông Đà tại khu vực bãi cát, xóm Thịnh Minh, phường Thịnh Lang, thành phố Hòa Bình.
Đã bị đuối nước thương tâm. Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã vớt được 8 thi thể đưa lên bờ.
Gia đình đã nhận thi thể các cháu và thực hiện các thủ tục mai táng.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng nay ngày 22 tháng 3.
Bộ phận không khí lạnh đã di chuyển xuống phía Nam. Đêm ngày 22 tháng 3, bộ phận không khí lạnh này.
Sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ. Ngày 23 tháng 3 sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác.
Ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên đêm 22 tháng 3 và ngày 23 tháng 3, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa rào và rải rác có rông. Ngày và đêm 23 tháng 3, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Và Trung Trung Bộ có mưa rào và rải rác có rông. Từ đêm ngày 22 tháng 3, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền.
Biển cấp 3, cấp 4. Từ đêm 22 tháng 3, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời trở rét. Từ chiều tối 22 tháng 3 đến 23 tháng 3, vùng núi Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh trong mưa rông. Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc, sét, mưa đá là cấp 1.
Thủ đô Hà Nội hôm nay ngày nắng, đêm nhiều mây, có lúc có mưa, mưa rào, trời trở rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 32 độ C. Thưa quý vị.
Sở Nông nghiệp tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, từ đầu vụ đông xuân đến nay, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế chưa có mưa.
Khiến cho hàng trăm hecta lúa bị khô hạn, chết cháy.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh, số diện tích lúa bị khô hạn tập trung ở các huyện A Lưới 81 ha.
Nam Đông 30 ha, Phú Vang 50 ha. Thống kê riêng của xã Phú Đa, huyện Phú Vang, diện tích lúa bị khô hạn từ 70% của xã này là gần 150 ha, cao gấp 3 lần thống kê.
Của sở. Để giải quyết tình trạng khô hạn trước mắt, Sở Nông nghiệp tỉnh đã chỉ đạo lắp đặt các máy bơm để bơm truyền đến các diện tích thiếu nước.
Nếu vẫn tiếp tục không có mưa, dự báo đến cuối vụ, toàn tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ mất hơn 700 ha lúa do hạn hán.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Bến Tre, tình hình nước mặn xâm nhập vào đất liền diễn ra phổ biến hơn so với cùng kỳ năm 2000.
Ngay từ đầu năm, chính quyền địa phương và các bà con nông dân đã thực hiện tốt các giải pháp.
Nhằm chủ động ứng phó với xâm nhập mặn.
Hiện tại, các cống trong nội đồng đã được đóng lại để ngăn mặn, trữ ngọt, phục vụ sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Hơn một tháng nay khi nước mặn xâm nhập, cống Sơn Đốc, xã Hưng Lễ, huyện Giồng Trôm đã được đóng lại để trữ nước.
Bảo vệ diện tích cho hơn 10 hectare lúa, dừa, cây ăn trái và phục vụ sinh hoạt cho người dân tại hai huyện Rồng Trôm và Ba Chi. Ngon quá.
Hàng ngày nhân viên tại công trình đều đo độ mặn hai lần để kịp thời báo cáo.
Và có giải pháp ứng phó kịp thời.
Hiện tại độ mặn phía ngoài cống trên 2 phần nghìn, còn phía trong dưới 1 phần nghìn.
Nên bảo đảm nhu cầu sản xuất và sinh hoạt của người dân. Về phía huyện thì phối hợp với trạm số 1 thì hàng tuần đi đo độ mặn ở các cái.
Tuần và đồng thời là thông báo rộng rãi trên đài truyền thanh xã, ấp để người dân là biết được cái diễn biến của tình hình mặn và có kế hoạch để tưới cho cây phù hợp. Và khi nào mà có thông báo nước mặn là trên 1/1000 thì người dân là ngưng tưới. Tại huyện Ba Chi có hơn 11.000 hecta lúa đang trong giai đoạn làm đồng.
Được bà con nông dân tích cực chăm sóc, cung ứng nước nhằm tránh thiệt hại do hạn mặn gây ra.
Ngành nông nghiệp huyện Ba Chi đã phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác công trình thủy lợi Bến Tre.
Tiến hành nạo vét 155 tuyến kênh với chiều dài 138 km, tổng kinh phí hơn 13 tỷ đồng để phục vụ sản xuất cho bà con nông dân.
Phòng cũng tham mưu ủy ban huyện là có cái văn bản.
Triển khai đến Ủy ban nhân dân các xã cũng như các ngành liên quan.
Các biện pháp để phòng chống hạn mặn năm 2018 và 2019 để đạt hiệu quả.
Cái phần thứ nhất thì nói chung là phòng phối hợp với cái chỗ thủy nông mình triển khai nạo vét thủy lợi nội đồng của huyện.
Cái thứ hai nữa thì đề nghị ở tỉnh cũng đầu tư tiếp tục ngăn mặn các cái đập để đảm bảo có nguồn nước cho phục vụ cho bà con.
Cái thứ ba thì cũng phối hợp với cái trạm trồng trọt bảo vệ thực vật để mình khuyến cáo bà con.
Xuống giống nó đồng loạt.
Nếu bà con mà có với những bà con mà có vùng cuối nguồn thì không nên xuống giống.
Để sợ nó ảnh hưởng trong cái mùa sản xuất của lúa bà con.
Ngay từ đầu năm, Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre đã có công văn chỉ đạo các đơn vị địa phương.
Khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống ứng phó với xâm nhập mặn mùa khô năm 2019.
như đắp đập ngăn mặn cục bộ, kiên quyết không để người dân sản xuất ở những vùng thiếu nước.
Theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến xâm nhập mặn để có giải pháp xử lý kịp thời.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giao thông Vận tải sẽ báo cáo chính phủ về công tác sửa chữa.
Hai đường băng Nội Bài và Tân Sơn Nhất. Đồng thời, trong bối cảnh không có ngân sách.
Đơn vị này cho biết sẽ sử dụng vốn của doanh nghiệp quản lý cảng để sửa chữa hai đường băng này.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, hai đường băng Nội Bài và Tân Sơn Nhất hiện đang hư hỏng.
Thường bị bong bật, nứt vỡ, tiềm ẩn.
Nguy cơ mất an toàn và ảnh hưởng tới các.
Nếu chờ ngân sách sẽ không kịp thời sửa chữa, nên Bộ đã đề xuất lấy 4.200 tỷ đồng từ nguồn thu.
Từ chi phí cất hạ cánh và sử dụng vốn của Tổng công ty Cảng hàng không để đầu tư sửa chữa.
Ngoài ra, các hạ tầng sân bay như hệ thống thoát nước, đường lăn cũng sẽ đề xuất chính phủ sử dụng.
Nguồn vốn của tổng công ty này, sau đó nhà nước sẽ hoàn trả cho doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang lây lan trên diện rộng, gây ảnh hưởng lớn.
Đến ngành chăn nuôi của nhiều địa phương nhằm kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh cũng như là không để dịch tả lợn châu Phi.
Lây lan vào địa bàn, ngành chức năng tỉnh Kon Tum đang triển khai nhiều biện pháp đối phó.
Theo báo cáo của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Kon Tum, hiện nay đàn lợn trên địa bàn tỉnh có khoảng 131.470 con.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã thành lập hai tổ ứng phó nhanh để kiểm soát về dịch bệnh.
Giám sát tình hình dịch bệnh trên địa bàn, các trạm kiểm dịch động vật thường trực 24 trên 24 giờ.
Hàng tuần thì chúng tôi tổ chức phun thuốc, rắc vôi ở các chuồng trại và nơi nuôi nhốt.
Như ở cổng ra vào bằng vôi và thuốc khử trùng.
Và trước các cái cổng chuồng cũng như trước cái cổng ra vào nhập xuất gia súc vào.
Từ sản phẩm thịt từ gia súc đưa ra, chúng tôi đều tổ chức kiểm soát.
Trước khi kiểm soát thì sau khi mổ, giết mổ xong chúng tôi vệ sinh và khử trùng.
Ở các.
Trong toàn bộ khu vực trong cơ sở giết mổ gia súc tập trung của huyện.
Để đảm bảo việc phòng chống dịch bệnh lây lan từ bên ngoài vào.
Ngành chức năng tỉnh Con Tum cũng đã xây dựng kế hoạch hành động ứng phó khẩn cấp.
Với dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi trên toàn tỉnh.
Chuẩn bị các vật tư, vật lực, chủ động ứng phó khi có dịch xảy ra.
Thứ nhất là không giáo dịch và không điều trị.
Thứ hai nữa là không vận chuyển và mua bán những.
Động vật chết và bị mắc bệnh, những lợn mắc bệnh.
Thứ ba nữa là không giết mổ và tiêu thụ cái sản phẩm của lợn chết và lợn bị bệnh.
Thứ tư nữa là không vứt xác động vật ra môi trường để làm phát tán dịch mầm bệnh.
Khi phát hiện có cái hiện tượng mà gia súc mà bỏ ăn hoặc nóng sốt là đi lại khó khăn.
Và phải báo ngay cho cơ quan thú y gần nhất.
Để dịch tả lợn châu Phi không lây lan vào địa bàn.
Tỉnh Con Tum đã cấp phát 3.500 lít hóa chất cho các huyện, thành phố.
Tổ chức triển khai tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường trong hai đợt.
Tiến hành tuyên truyền tập huấn về cách phòng chống dịch bệnh.
Cho cán bộ thú y của 56 xã, phường, huyện, thành phố và 800 hộ chăn nuôi trên địa bàn toàn tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, đối với một tỉnh miền núi như tại Bắc Kạn.
Thì người dân chủ yếu chăn nuôi theo quy mô nhỏ lẻ, hộ gia đình.
Do vậy, điều kiện phòng dịch và làm công tác vệ sinh khử trùng còn nhiều hạn chế.
Trong bối cảnh dịch bệnh tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì vấn đề này cũng phần nào gây khó khăn trong công tác kiểm soát phòng chống dịch.
Việc dịch tả lợn châu Phi xuất hiện ở một thôn vùng cao khá biệt lập.
Hay các đàn lợn có dấu hiệu bị nhiễm bệnh tại nhiều địa phương.
Làm dấy lên nguy cơ đối với ngành chăn nuôi.
Bởi hiện nay đa số chăn nuôi lợn ở quy mô nhỏ, hộ gia đình.
Việc vệ sinh chuồng trại phun khử trùng ở nhiều nơi chưa được quan tâm đúng mức.
Dẫn đến việc phòng dịch gặp nhiều khó khăn. Chăn nuôi nhỏ lẻ do vậy là cũng rất là khó khăn trong cái việc quản lý cũng như là cái hỗ trợ rồi là tư vấn rồi hướng dẫn cho bà con trong cái việc vì là nhỏ lẻ, do vậy là để mà địa bàn nó cũng khá rộng.
Do vậy là đi mà để tuyên truyền rồi là đi hướng dẫn cho bà con cũng rất gặp khó khăn.
Vì là cơ bản là bà con chăn nuôi nhỏ lẻ, manh mún.
Nó không thành cái quy mô gia trại, trang trại.
Do vậy là rất khó khăn cho cán bộ chuyên môn cũng như địa phương.
Trong việc quản lý dịch bệnh cũng như là tuyên truyền hướng dẫn cho bà con.
Với cái đặc thù của tỉnh Bắc Kạn.
Chăn nuôi tập trung vào chăn nuôi quy mô là nhỏ lẻ, hộ gia đình.
Nên là cái khó khăn là rất là khó khăn trong việc mà kiểm tra kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Vì gần như nếu mà bà con nông dân ở hộ nào mà họ có ý thức cao.
Họ thông báo kịp thời cho cơ quan chuyên môn chúng tôi thì chúng tôi đến kiểm tra.
Còn một số điểm mà gần như là dịch bệnh xảy ra rồi.
Nhưng mà do cái sự chủ quan hay là một số bà con không được thường xuyên theo sát.
Thì cái khâu mà tiếp cận khâu cảnh báo dịch bệnh là không kịp thời.
Hiện tổng đàn lợn trên địa bàn toàn tỉnh khoảng 180 con.
Chăn nuôi lợn có vai trò quan trọng đối với kinh tế hộ gia đình.
Trong bối cảnh dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Chăn nuôi lợn đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Nếu như không kiểm soát tốt để dịch bệnh lây lan sẽ để lại hậu quả nặng nề.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, người chăn nuôi cũng phải chủ động phòng dịch.
Một vụ phá rừng nghiêm trọng vừa xảy ra tại khu vực rừng phòng hộ sông Tranh.
Thuộc địa bàn xã Trà Bui, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam gây xôn xao dư luận.
Nhiều người dân cho biết việc khai thác và vận chuyển gỗ diễn ra công khai.
Nhưng lực lượng chức năng ở địa phương không phát hiện và xử lý kịp thời.
Tại hiện trường, hàng chục cây gỗ tại tiểu khu 752 vừa bị đốn hạ.
Cưa thành khúc bỏ ngổn ngang trong khu rừng phòng hộ sông Tranh chưa kịp chuyển đi.
Việc phá rừng ở đây được tổ chức bài bản, họ dựng lán trại để ăn ở và chặt phá gỗ trái phép.
Nhưng lực lượng kiểm lâm, ban quản lý rừng phòng hộ sông Tranh và chính quyền địa phương không hề biết.
Sau khi nghe thông tin vụ việc ngày 21 tháng 3, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam và Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My.
Đã cử lực lượng vào hiện trường kiểm tra, làm rõ trách nhiệm của các đơn vị và cá nhân để xảy ra vụ phá rừng này.
Theo thống kê ban đầu có hơn 20 cây gỗ chuồn thuộc nhóm 3 bị chặt phá trái phép với khối lượng khoảng 17 mét khối.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm.

Trong phần tin quốc tế.
Chìm phà gây thương vong lớn ở Iraq.
Nghi vấn về công tác huấn luyện trong vụ tai nạn máy bay Ethiopia.
Một vụ chìm phà vừa xảy ra trên sông Tigris tại Iraq gây thương vong lớn.
Theo các nguồn tin y tế, số người thiệt mạng được xác nhận là 72 người.
Song có khả năng sẽ còn tăng cao.
Thứ ba bỏ phiếu bác bỏ Brexit, bày tỏ ủng hộ gia hạn Brexit trong ngắn hạn nếu có một sự thay đổi chính trị lớn ở Anh, đồng thời phản đối việc đàm phán.
Lại thỏa thuận. Trong khi đó, Thủ tướng Đức cho rằng EU sẽ phải xử lý một cách cẩn trọng và phải.
Nỗ lực tới phút chót để đảm bảo một Brexit có trật tự. Văn phòng công tố viên liên bang tại Rio.
De Janeiro vừa cho biết cựu tổng thống Brazil Michel Temer, 78 tuổi, đã bị bắt giữ trong khuôn.
Khổ cuộc điều tra chống tham nhũng mang tên Kawas liên quan tới tập đoàn dầu khí quốc gia Petrobras.
Cựu Tổng thống Brazil Michel Temer lên nắm quyền hồi giữa năm 2016 sau khi cựu Tổng thống.
Dilma Rousseff bị phế truất. Tuy nhiên, trong thời gian tại nhiệm, tỷ lệ ủng hộ dành cho nhà lãnh.
Đạo trung hữu này luôn ở mức thấp do ông vướng phải nhiều vụ bê bối tham nhũng. Cùng ngày.
Truyền thông Brazil đưa tin cựu Bộ trưởng Năng lượng và Khoáng sản Moreira Franco cùng 6.
Người khác đã bị bắt giữ liên quan tới vụ bê bối của tập đoàn Petrobras. Petrobras là tâm điểm vụ.
cawas từ năm hai nghìn mười bốn phanh phùi các hoạt động của tổng thống brazil
Các hoạt động biển thủ và hối lộ liên quan đến một mạng lưới chính trị gia và chủ doanh nghiệp.
Vụ bê bối này đã làm rung chuyển chính trường Brazil và khiến nhiều quan chức của Petrobras.
Cũng như nhiều chính trị gia hàng đầu nước này bị truy tố.
Liên quan đến vụ kiện hãng Monsanto do liên quan đến thuốc diệt cỏ Roundup của hãng này có nguy cơ gây.
Ung thư. Luật sư của người làm vườn sống ở bang California của Mỹ đang kiện hãng Monsanto vì.
Không cảnh báo nguy cơ thuốc diệt cỏ Roundup có thể gây ung thư, cho biết.
Tập đoàn hóa chất này đã tìm cách chi phối các nhà khoa học và các cơ quan quản lý.
Tại phiên tòa, luật sư Amy Wagstaff của người làm vườn Edwin Hardeman cho rằng Monsanto đã chi
Phối giới khoa học trong vấn đề thuốc diệt cỏ Roundup thông qua mối quan hệ mật thiết với các.
Nhà hoạch định chính sách, trong đó có cơ quan bảo vệ môi trường, vốn không yêu cầu phải dán nhãn.
Cảnh báo nguy cơ ung thư đối với các sản phẩm thuốc diệt cỏ. Luật sư cũng cáo buộc Monsanto thuê viết.
Các báo cáo khoa học nhằm gây ảnh hưởng tới tiến trình đánh giá của các cơ quan quản lý.
Hiện phiên tòa xét xử vụ kiện đã bước sang giai đoạn 2, sau giai đoạn 1.
Tập trung vào những bằng chứng khoa học về mối liên hệ giữa việc tiếp xúc với Roundup và nguy cơ.
Mắc ung thư. Bồi thẩm đoàn tòa án liên bang ở California sẽ xem xét liệu Monsanto có che.
Giấu những rủi ro mà thuốc diệt cỏ Roundup gây ra đối với sức khỏe người dùng hay không?
Cũng như liệu sản phẩm này có cần dán nhãn cảnh báo hay không.
Bởi học sinh và phụ huynh vừa khởi kiện đối với các trường đại học có tên trong vụ bê bối chạy.
Điểm. Họ đã chi một khoản tiền khi nộp đơn vào các trường đại học liên quan tới đường dây chạy.
Điểm kia, đồng thời khẳng định nếu như biết trước về vụ bê bối, họ đã không phí tiền của và công.
Sức như vậy. Theo kênh truyền hình CNN, một số học sinh khá giỏi khi nộp hồ sơ vào các trường.
Đại học danh tiếng có tên trong vụ bê bối chạy điểm như Đại học Nam California.
Đại học California, Los Angeles đều đã bị từ chối, khiến các em và gia đình thất vọng.
Thậm chí một số học sinh đã phải đi điều trị tâm lý. Theo đơn kiện gửi lên tòa án quận Bắc California.
Các nguyên đơn cáo buộc những trường đại học này vi phạm luật tiêu dùng, không có trách nhiệm và gây.
Ra hiện tượng cạnh tranh không lành mạnh, do vậy yêu cầu các trường phải bồi thường thiệt hại cho.
Các nguyên đơn. Tính đến thời điểm hiện tại, các trường được đề cập vẫn chưa đưa ra bất kỳ lời.
Bình luận nào về vụ kiện này. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết.
Thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.